Trong kháng chiến chống Pháp cũng như trong những năm chống Mỹ, sông Mã là một tuyến giao thông đường thủy thuận lợi, đã góp phần vào chiến công chung của nhân dân ta.
Thời điểm ấy, sông Mã và những con đò gỗ chính là phương tiện duy nhất để người dân các huyện miền xuôi, miền ngược dọc hai bờ sông đi lại giao thương, trao đổi hàng hóa.
Chính môi trường lao động cũng như cuộc sống và nếp sinh hoạt trên những con đò đã trở thành nguồn cảm hứng để những câu hò nảy nở sinh sôi.
Lời ca tiếng hát đã làm vơi đi những mệt nhọc đường trường, tạo không khí vui tươi phấn khởi, giúp mọi người cùng chia sẻ, tương trợ lẫn nhau, cùng chèo lái con đò đi nhanh hơn.
Hò sông Mã vì thế mà ra đời.
Khi những chuyến đò vẫn còn chạy đều trên sông, hễ có câu hò cất lên.
Không khí trên bến dưới đò lại nhộn nhịp, tấp nập hẳn lên.
Hò đò ngược, hò đò xuôi, hò mắc cạn và hò cập bến.
Hò rời bến còn gọi là hò mời khách, là âm điệu mở đầu nên câu hò thường vui tươi, khỏe khoắn, thể hiện được tinh thần hứng khởi, chào mời để bắt đầu chuyến hành trình mới.
Nhờ những câu hỏi như vậy mà mọi người cùng đi trên chuyến đò cảm thấy vui vẻ hơn, gần gũi với nhau hơn.
Hôm nay hai bà đi buôn bán có được không? Ở.
Mỗi con đò, ngoài người chủ đò còn có một người tháo vát, giàu kinh nghiệm được mọi người tin cậy trao cho điều khiển chung.
Người này thường ra hiệu lệnh cho mọi người và là người bắt cái trong các câu hò.
Mỗi đò thường có ba hoặc bốn trai đò giữ nhiệm vụ trèo trống.
Chai đò có thể chia ra hai tốp để chống đò nối tiếp nhau liên tục và hưởng ứng theo câu hò của người bắt cái.
Là những khi mà coi như trời yên biển lặng thì phải nói là nó rất gì là đi vào lòng người.
Các điệu hò được thể hiện theo suốt chặng đường đò đi.
Khi con đò đi ngược dòng nước, người ta thể hiện điệu hò đò ngược.
Sau mỗi câu hò của người bắt cái như hiệu lệnh để cùng thống nhất động tác lấy đà.
Các trai đò vừa hùa nhau hát câu sô, vừa chống sào đẩy đò tiến về phía trước.
Qua mỗi đoạn lái đò, người ta lại nghĩ ra các bài hò khác nhau.
Nếu khi gặp lúc nước ngược dòng khó đi, trai đò lại cùng nhau hò câu hò để lấy.
Sức vượt qua thác gành. Chứ anh phu mà.
Khi con đò thong dong trôi theo dòng nước êm ả, người giữ tay lái cất giọng hò các làn điệu hò xuôi dòng.
Bốn trai đò chia ra hai bên mạn thuyền, thong thả trèo, vừa hòa giọng xô.
Lúc này, công việc của người trèo đò đã nhẹ nhàng hơn nhiều.
Tiếng hò của họ cất lên vừa khỏe khoắn vừa vui tươi, nhiều màu sắc.
Nội dung của các bài hò khi ấy cũng đa dạng, phong phú hơn.
Hò đò xuôi gồm nhiều làn điệu khác.
Như hò xuôi nhịp đôi một, hò xuôi nhịp đôi hai, hò đường trường, hò giọng giả, hò xuôi theo làn văn.
Mỗi làn điệu hò đò xuôi có một âm điệu riêng.
Người bắt cái thường thay đổi các làn điệu hò cho không khí vui vẻ.
Cùng với điệu hò khoan nhặt khi thì dứt khoát mạnh mẽ, khi thì vang vọng trữ tình.
Tiếng mái chèo khua nước, tiếng chân dậm rộn rã xuống ván thuyền của trai đò.
Đã tạo cho hò sông Mã nét khác biệt, độc nhất vô nhị.
Trên bến bên già xuôi. Dỗ khoan rồi. Ở chữ anh phu mà cầm lai. Dỗ khoan rồi.
Thời anh em ta cầm chèo dô khoan dô huầy.
Chữ phách nhất thời.
Treo mở. Số khoan số huệ.
Thời trèo mở lái ra. Dô khoan dô hầy.
Chữ phách nhi là nhì chân dậm. Dô khoan dô.
Thời phách ba ta gieo hò. Số khoan số hoành.
Chữ phách từ là từ kể chuyện. Dô khoan dô huệ.
Thời kể chuyện.
Em nghe. Dô khoan dô huầy.
Em có nghe thì nghe lặng lặng. Dô quan dô.

Chứ mấy lời là lời con niệm.
Nam mô A Di Đà Phật.
Chim đàn là đàn ca.
Nam mô A Di.
Khi qua đền, qua chùa, các trai đò cất lên hò niệm Phật êm ái nhẹ nhàng để cầu mong chuyến đi thuận buồm xuôi gió.
Điệu hò niệm Phật xuất phát từ tín ngưỡng của những người dân có cuộc sống sinh hoạt gắn với sông nước.
Khi đò đi qua chùa, mọi người trên thuyền đều chắp tay niệm Phật, cầu xin cho chuyến đi được bình an, thuận lợi.
Cũng từ đó, các câu hò niệm Phật ra đời.
Vừa mang âm điệu của hò lại vừa giống như một lời khẩn cầu xin được che chở, phù hộ cho những người đi đò.
Mô A Di Đà Phật.
Nam mô A Di Đà.
Chứ hỏi thăm là thăm chú Tiêu.
Nam mô A Di Đà Phật.

Anh.

Anh hùng.
Hình thức diễn sướng dân gian này không chỉ nhằm bộc lộ nỗi lòng mình với quê hương đất nước.
Mà còn nhằm làm giảm bớt những gánh nặng nhọc nhằn trong cuộc sống.
Doanh.
Quê quan họ.
Cho.
Gửi cho nhân.
Dô ta dô ta.
Cho nhân.
Lời mừng.
Khoan ơi hò khoan, hết số khoan ta hò khoan.
mừng tin chứ thăng trần
Thăng trần.
Thế giỗ quan là giỗ quan.
dô ta dô ta
thế thô quang đã thô quang
Khi mà kể cả dân ở hai bên bờ sông.
Khi mà nghe thấy.
Là đo về là chủ yếu là nghe thấy những các cái lời ca tiếng hát của các cụ.
Mà nó thúc giục vào lòng người lắm.
Thế cho nên là dân ở hai bên bờ sông cũng là đều ra để thưởng thức nghe đấy.
Rồi là các cụ cũng rất là hân hoan phấn khởi.
Là cả một cái hành trình của một chuyến đò là của mình đã thong dong bến Giọt.
Đấy, và có một cái động lực rất mạnh mẽ.
Ngày nay, con đò chở khách gần như chỉ còn là hình ảnh của ký ức.
Đôi bên bờ sông chỉ còn lác đác vài chiếc thuyền.
Thi thoảng chạy qua chạy lại.
Chở dăm ba vị khách đi từ bờ bên này qua bên kia.
Những chiếc đò vì thế mà thưa vắng dần.
Cùng với đó, người ta cũng chẳng còn mấy khi nghe thấy những câu hò sông Mã vang lên trên sông nước mênh mông.
Phải đến khi câu lạc bộ Hò Sông Mã và dân ca truyền thống được thành lập tại huyện Hà Trung.
Hò sông Mã khi ấy mới được khôi phục phần nào.
Các buổi tập luyện hò của câu lạc bộ diễn ra thường xuyên.
Không chỉ tập hát mà tập luyện cả các động tác trèo đò, đưa mái.
May mắn hơn nữa, trong câu lạc bộ vẫn còn những người được học và còn lưu giữ ký ức về những câu hò từ thời cha ông.
Họ lại có dịp ngân lên câu hò, truyền lại cho mọi người cùng nghe, cùng học.
Tôi đây là đi theo bố, bố là dân đò dọc.
Toàn đò dọc là mỗi lần lên Cẩm Thủy, lên Hồ Xuân La Hán là mua hàng về bến Chiềng là đậu ở đấy.
Thì mỗi lần ấy là tôi đều ở trên thuyền lên với bố.
Sau khi đó là bố già rồi bố không đi được nữa thì là khi thành lập câu lạc bộ Hò đò sông Mã đây của thị trấn từ ngày thành lập thị trấn.
Là năm nay là 31.
Năm rồi là tôi đi theo hát đến bây giờ. Đến bây giờ thì các lứa tuổi lớn lên.
Lớn lên đang là ý là chúng tôi muốn truyền lại cho con cháu để sau này gìn giữ lấy cái bản sắc của quê hương đây.
Hò sông Mã là hình thức hát dân ca có tính tập thể cao, thể hiện được những đặc trưng trong công việc lao động trên sông nước.
Những làn điệu hò thay đổi là tùy theo mức độ lao động khẩn trương, căng thẳng hay là lúc thoải mái nhẹ nhàng.
Âm điệu chung của các làn điệu hò sông Mã đều khỏe khoắn và nhịp nhàng.
Nội dung lời ca của Hò Sông Mã thể hiện sự lạc quan, tươi sáng, đồng thời thể hiện tình yêu cuộc sống sông nước của nhân dân Thanh Hóa và niềm tự hào về dòng sông.

Có những điệu hò còn thể hiện những kinh nghiệm đúc rút được trong quá trình đi đò.
Nhưng nội dung vẫn luôn thể hiện sự gắn bó chặt chẽ giữa con người, xã hội và thiên nhiên.
Với điệu hò sông Mã này nó đã gắn liền với cuộc sống mưu sinh của người dân Hà Trung nói riêng và người dân trong tỉnh Thanh Hóa nói chung.
Nó gắn liền với cuộc sống giữa.
Trong khi đang lao động thì có thể mệt nhọc, ta có thể vận dụng một vài điệu hò sông Mã để mình làm vui, để rồi mình cùng cổ vũ, để có động lực cho mọi người cùng tiếp tục công việc, hoàn thành công việc.
Điệu hò này nó gắn liền với cuộc sống.
Là một người có nhiều tâm huyết với điệu hò sông Mã quê hương, lại được nghe và học những câu hò này từ khi còn nhỏ.
Anh Long luôn mong muốn được lưu giữ lại những điệu hò này.
Ngoài những câu hò được học từ cha chú, anh còn theo học các lớp học do các nghệ nhân truyền dạy để làm dày thêm vốn kiến thức của mình về hò sông Mã.
Hiện nay, tại huyện Hà Trung, anh là người duy nhất còn thuộc và hát thành thạo hơn 10 điệu hò còn lưu giữ được.
Anh đã dạy lại cho rất nhiều người với mong muốn sẽ có lớp trẻ kế cận bồi đắp và duy trì điệu hò trên con sông quê.
Nhiều thành viên trẻ từ khi tham gia câu lạc bộ được nghe và tham gia hò cùng các cô chú, anh chị cũng dần yêu thích và mong muốn tiếp nối truyền thống, giữ gìn cái hay, cái đẹp của câu hò.

Tôi mới cho theo những các cái nhịp bước và những các cái dập chân.
Rồi là những các cái hoạt cảnh, bối cảnh trên một cái.
Mình mô tả lại trên cả một cái cuộc hành trình của Hò Đò Dọc.
Từ đầu bến này sang đầu bến kia.
Được nghe từ bé thì lúc nào đi chơi thì cũng cứ í a í ử một vài câu.
Thì đến sau thì phát hiện ra được là mới thích và mới yêu cái bộ môn hò sông Mã này.
Được mọi người đi.
Trước là những người đã từng tiếp xúc với hò sông Mã này.
Truyền dạy cho mình để mình có khả năng để truyền dạy lại cho những người khác.
Nó yêu thích cái gọi là cái môn là dân ca cổ truyền.
Là cái môn cái.
Chỉ biết rằng chính con sông quê hương ấy đã bồi đắp nên một di sản quý giá.
Đó là nghệ thuật hò sông Mã.
Hò sông Mã như là biểu tượng, là tâm hồn, kết tinh của quê hương, xứ sở.
Nhờ những điệu hò ấy mà người ta thấy một bức tranh quê đẹp giản dị, sống động và có tình hơn bao giờ hết.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Trong việc sở hữu, bảo tồn và truyền dạy các giá trị văn hóa dân gian.
Ngày hôm nay, chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn một người nghệ nhân đặc biệt.
Ông phải chịu khiếm khuyết trên cơ thể, nhưng lại có trong tim tình yêu lớn với các loại nhạc cụ dân tộc.
Bằng nỗ lực của bản thân, không chỉ được phong tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú.
Ông còn được bà con dân làng tin yêu bởi ý chí, bởi nghị lực và tài năng của mình.
Bị khiếm thị từ khi còn rất nhỏ tuổi, nhưng nghệ nhân Lê Hồng Triệu chưa từng từ bỏ niềm yêu thích với các loại nhạc cụ, đặc biệt là nhạc cụ dân tộc.
Mất đi đôi mắt cũng đồng nghĩa với việc mất đi ánh sáng, mọi thứ trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Thế nhưng vì đam mê với các loại nhạc cụ, tâm hồn đã được thấm đẫm trong những âm thanh ấy từ khi còn nhỏ.
Ông Triệu không quản ngại khó khăn, bắt đầu.
Tập đàn dù chẳng thể nhìn rõ hình dáng hay những sợi dây đàn.
Khi mất đi đôi mắt, ông lại có được đôi tai nhạy bén vô cùng.
Khả năng cảm thụ âm thanh thiên phú đã giúp ông sớm nhận biết các nốt nhạc và các âm thanh khác nhau từ các loại đàn khác nhau.
Chẳng hề có thầy dạy, ông cứ cẩn mẫn tập luyện, vượt qua bao khó khăn.
Dần dần, ông chơi được thành thạo nhiều loại nhạc cụ dân tộc như đàn tam, đàn bầu.
Lúc tôi học mà tôi đánh cái mandolin nhá, hình như là 50 đầu ngón tay nó rân rân máu.
Mà tôi kiên trì tập, bởi vì gia đình tôi là ông bố đẻ tôi thân sinh tôi thích nhạc lắm.
Ông thích ông đi công tác cơ quan, ông vẫn thích nhạc ông về.
Vừa kèm tôi kèm thích nghe nhạc con không dạy cho con nhưng là thích nghe nhạc con sử dụng.
Ông mua cho đàn sáo nhị, lúc đấy ông mua, ông làm công tác Hà Nội, ông mua về cho.
Khi còn trẻ, ông tham gia các công tác tại địa phương.
Đến khi về hưu, ông cùng một số người tham gia câu lạc bộ văn nghệ và đảm nhận vai trò làm nhạc công chính của cả đội.
Chơi tốt nhiều loại nhạc cụ lại đam mê với nó.
Nên dù không có đôi mắt sáng như bao người, nhưng ông vẫn luôn làm tốt vai trò của mình.
Không những thế, ông còn truyền tình yêu và cảm hứng tới nhiều người trong câu lạc bộ.
Mọi người học được từ ông nhiều điều, khâm phục ông cũng vì nhiều điều, và từ đó mà tỏ lòng kính trọng.
Ông đã từng tham gia nhiều hội diễn, giành nhiều huy chương vàng.
Đến nay, sau những nỗ lực và cố gắng của mình.
Ông đã được nhà nước công nhận là nghệ nhân ưu tú, đó là niềm vui lớn.
Nhưng đối với ông, danh hiệu nghệ nhân trong lòng người dân và bà con lối xóm mới thực sự là điều quý giá.
Đàn tức là đàn từ lúc bé.
1965, 64, 65 đấy là bác đã làm nhạc cho quân đội, tức là các cái đơn vị bộ đội đi qua là hầu như là các cái bài.
Năm tháng đã qua thì hầu như là bác Triệu là kéo cho mọi người.
Và cái tiếng đàn của bác Triệu rất ngọt, đi vào lòng dân rất là hào hứng.
Tôi mong muốn rằng là đây là ta nên giữ được cái bản sắc dân tộc.
Tôi rất sợ nó mai một đi.
Mà mai một đi thì không những là ở Hà Trung mà tôi nói.
Rồi ở Việt Nam mình là đang khôi phục cái bản sắc dân tộc.
Mà bây giờ cứ bảo nó mai một đi thì tôi cũng rất.
Lắm lúc tôi nghĩ ở đây có một số người ta bảo là thôi đừng hát chèo nữa.
tôi bảo tôi nói xin lỗi tôi bảo tôi nói nếu mà không còn tôi thì không biết thế nào

Gắn bó với những cây đàn đã được gần 60 năm.
Ông Triệu không chỉ giỏi các loại nhạc cụ truyền thống.
Mà còn rất tâm huyết với làn điệu dân ca, đặc biệt là hát trèo.
Ông có thể vừa đàn vừa hát những tích trèo cổ nổi tiếng.
Những khi rảnh rỗi, ông lại cùng hai người con và các thành viên trong gia đình ngồi hát với nhau đôi ba câu chèo.
Cũng như ông, anh Trung và chị Hoa đã sớm được nghe nhạc từ nhỏ.
Những âm thanh trong trèo, da diết của tiếng đàn đã đi sâu vào tâm tường.
Đã nuôi nấng tâm hồn anh, chị từ khi còn nhỏ cho đến tận bây giờ.
Ông Triệu đã truyền lại tình yêu cho những người con của mình theo cách ấy, nhẹ nhàng mà tự nhiên.
Đến nay, cả hai người con của ông đều đang tiếp nối nghiệp cha.
Giữ gìn câu hát và vun đắp tình yêu với văn hóa dân tộc.
Từ khi đấy và lớn lên tôi cũng chỉ ở thời gian quê hương cũng rất.
Thanh Hóa có nhiều thứ đặc sản nước tiếng gắn liền với từng vùng miền như nem chua, bánh gai, bánh lá.
Món nào cũng mang hương vị rất đặc trưng.
Về mảnh đất Hà Trung, có một món ăn dân dã không thể bỏ qua, đó là món mắm tép Hải Yên.
Dù mang hương vị đồng quê giản dị, nhưng món ăn thơm ngon nức tiếng này đã từng là vật phẩm tiến vua mỗi dịp Tết đến.
Vì vậy, trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị món mắm tép trứng xanh của mảnh đất này.
Bao đời nay, người dân ở xã Hà Yên, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã gắn bó với nghề đánh tép trên các con sông Hoạt, sông Tam Điệp và các con kênh nhỏ quanh vùng.
Cũng chính từ các mẻ tép tươi ngon đánh ở sông về, người dân mới chế biến ra món mắm tép thơm ngon nổi tiếng.
Để làm ra món mắm tép, những người phụ nữ phải dậy từ sáng tinh mơ, mang theo cái lùi, một vật dụng quen thuộc của người dân vùng này, ra sông để đánh tép.
Đánh tép ở như kênh như ao là về với mức độ là đánh theo cái giông, có cái khu nào mà có giông thì là có tép, mà cái khu nào không có giông thì là không có tép.
Nay là nhà tôi vẫn có xiếc đánh tiếp và có nủi.
Đây là gọi là cái nủi của ông bà để lại, là cứ phải đánh hai bên này này là đường rậm á, và hoặc là năn lác thì đánh cái này thu hoạch được hơn, cao hơn.
Nguyên liệu chính làm ra mắm tép Hải Yên là tép riêu, một loại tép với thân hình nhỏ, xanh trong, có trên dòng sông Hoạt.
Tép diêu bắt về rồi mang đi rửa sạch, sau đó trộn với thính đã rang vàng và muối, đường theo tỷ lệ nhất định.
Tiếp đến, tép được đổ vào chum ủ.
Khi ủ phải thường xuyên kiểm tra, đảo đều để các lớp tép bên trên không bị hỏng.
Mắm được ủ trong thời gian 1 đến 2 tháng là có thể sử dụng.
Hành trình làm mắm tép không dễ.
Theo người dân làm nghề mắm tép xã Hà Yên, chỉ riêng công đoạn làm sạch tép riêu, chum, vải cũng đã tốn nhiều công sức.
Khu vực ủ mắm lúc nào cũng phải giữ thật sạch sẽ.
Để đảm bảo các chum, vại mắm không bị hỏng.
Chúng tôi là phải thăm liên tục. Cứ.
Ngày mới làm độ một tuần trước là phải ngày nào cũng một lần thăm là đảo.
Nhưng mà từ 10 ngày trở về sau là hôm nay không đảo thì mai sẽ đảo.
Ngày xưa ông bà tôi là người chính gốc ở đây, mà ông bà làm từ đời xa xưa mấy đời người rồi.
Mà chúng tôi là thế hệ không biết là bao nhiêu.
Mà tôi thực tế là tôi làm cái đây tôi bán khoảng 15 năm rồi.
Mắm tép Hà Yên có nhiều cách chế biến rất đơn giản.
Người ta có thể thêm một chút đường và mì chính rồi chưng lên để dùng chấm với các đồ luộc như thịt ba chỉ, rau củ quả hoặc cũng có thể rang với thịt thành món ngon khó cưỡng.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này với những khám phá về văn hóa xứ Thanh xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.
Với những trải nghiệm mới về văn hóa độc đáo.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình, quý vị có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
0243 266 9500.